Nhiều năm trở lại đây, thay vì vào đại học bằng mọi cách thì nhiều bạn trẻ đã chọn học nghề như là một xu hướng nghề nghiệp mới cho cánh cửa của tương lai của bản thân mình.
Chính vì thế, nhiều trường dạy nghề đã bắt đầu tuyển đủ và vượt chỉ tiêu tuyển sinh, ghi nhận tại Hải Dương.
Sau khi tốt nghiệp phổ thông, sinh viên Phạm Minh Đức đã quyết định theo học nghề tại khoa điện tử công nghệ thông tin tại trường Cao đẳng nghề Hải Dương.
Trải qua thời gian học tập tại đây đã giúp Đức cũng như các bạn sinh viên trong lớp nhận thấy việc học nghề là lựa chọn phù hợp.
Có rất nhiều điều thú vị, nó có thể giúp cho cuộc sống của em như kiểu có thể sửa chữa các đồ điện trong gia đình. Em sẽ xin vào một công ty nào đó và làm theo đúng lĩnh vực em học. Các trường nghề đã đưa ra nhiều phương pháp tuyển sinh hấp dẫn, phù hợp với nhu cầu của người học và thị trường lao động.
phối hợp với các trung tâm dịch vụ việc làm tổ chức nghiệp
Tổ chức ngày hội tư vấn tuyển sinh của học viên, nâng cấp trang thiết bị dạy học, nâng cao trình độ đội ngũ giảng viên.
Nhờ đó lượng thí sinh tăng đều theo hàng năm.
Em có hướng lựa chọn đi học nghề tại vì nó cũng là một nhu cầu thị hiếu của các công ty bây giờ.
Và nó cũng đang thiếu hụt những nguồn nhân lực công nhân có trình độ và có chuyên môn.
Ngay từ khi thành lập thì nhà trường đã luôn chú trọng.
Đến đầu tư cơ sở vật chất và trang thiết bị thì tất cả các cái trang thiết bị của nhà trường đều được đầu tư đồng bộ.
Tất cả các thiết bị của nhà trường được nhập về là đều phù hợp với công tác dạy nghề.
Đảm bảo chất lượng đầu ra, đáp ứng nhu cầu của thị trường là việc mà các cơ sở giáo dục nghề nghiệp đang tích cực đổi mới.
Nâng cao chất lượng đào tạo, gắn việc đào tạo với nhu cầu của doanh nghiệp để tăng cơ hội việc làm cho người học.